Tỉnh đoàn Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Hòa Bình phối hợp với Vincom Plaza tổ chức Ngày hội Hiến máu Chủ nhật đỏ năm 2020.
Ngày hội đã thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên, cán bộ viên chức và nhân dân trên địa bàn tỉnh tham gia hiến máu.
Chương trình năm nay được phát động từ ngày 22 tháng 12 năm 2019 đến ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Với tinh thần tuổi trẻ tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng, trong những năm qua.
Tuổi trẻ tỉnh Hòa Bình đã tham gia rất nhiều hoạt động hiến máu tình nguyện.
Duy trì và hoạt động hiệu quả nhiều mô hình câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Đây là lần thứ ba tỉnh Hòa Bình tổ chức chương trình này với gần 1.000 đoàn viên thanh niên, tình nguyện viên, học sinh, sinh viên và người dân.
Dự kiến lượng máu thu về dịp này khoảng trên 500 đơn vị máu.
Đây sẽ là lượng máu góp phần cứu sống người bệnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Tại chương trình, đại diện đơn vị tổ chức đã tuyên dương 17 tình nguyện viên có thành tích xuất sắc trong vận động, hiến máu tình nguyện.